Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông vừa có lệnh bắt khẩn cấp Bùi Văn Khang, 54 tuổi.
Hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Chư Mơ Nga, Đắk Lắk để điều tra về hành vi nhận hàng chục khúc gỗ.
Cùng hàng trăm triệu đồng từ chùm gỗ lậu Phan Hữu Phượng, tức Phượng Dâu, 50 tuổi.
Trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Quá trình điều tra vụ án bắt trùm gỗ lậu Phượng Dâu, lực lượng chức năng xác định Bùi Văn Khang.
Nguyên hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn từ năm 2008 đến năm 2017. Trong.
Khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 9 năm 2017 đã ký xác nhận không đúng quy định nhiều bản kê lâm sản.
Cho Phượng Dâu và công ty Thảo Trúc. Cũng trong thời gian này, công ty Thảo Trúc đã cho Khang cả chục lóng gỗ.
Sau đó, hạt trưởng này chỉ đạo cán bộ cấp dưới đóng dấu búa kiểm lâm theo tờ trình của công ty trên.
Nhằm bổ sung số gỗ họ đã lấy cho y trước đó. Cơ quan điều tra cũng xác định Khang còn nhận hàng trăm triệu đồng.
Từ Phượng Dâu và công ty Thảo Trúc rồi chia lại cho một số cán bộ liên quan.